Nhằm chung tay cùng với nhân dân cả nước phòng chống dịch bệnh covid.
Nhiều ngày qua, chương trình Siêu thị Hạnh Phúc do công ty cổ phần đầu tư APEC Phú Yên.
Đã bán hàng miễn phí cho người nghèo tại 9 trên 16 xã phường thuộc thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cùng với phong trào này, nhiều tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Cũng đã có những đóng góp tích cực hỗ trợ cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Giá không đồng, người dân được chọn mua 5 mặt hàng khác nhau với 2 tuần một lần, mỗi lần.
100.000 đồng.
Các mặt hàng chủ yếu là gạo, mì ăn liền, trứng, nước mắm, dầu ăn và bột ngọt.

Bà con không tòm gì đó. Rất cảm ơn. Ngoài Phú Yên, mô hình.
Siêu thị hạnh phúc đã được triển khai tại 7 tỉnh thành khác trên cả nước.
Kinh phí hỗ trợ hàng hóa hơn 6 tỷ đồng.
Sắp tới, mô hình tiếp tục được triển khai tại các tỉnh Yên Bái.
Ninh Thuận, Bình Thuận và thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là một việc làm rất là thiết thực và nó mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Đặc biệt là trong cái bối cảnh mà tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp hiện nay.
Không chỉ mô hình siêu thị hạnh phúc, đến nay các đơn vị doanh nghiệp.
Cũng đã tích cực ủng hộ hàng nghìn suất quà cho công tác phòng chống dịch.
Tại tỉnh Phú Yên với số tiền hơn 1,2 tỷ đồng đến với người nghèo.
giúp họ vượt qua khó khăn cùng với nhân dân cả nước sớm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.